Ngày 7 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Ngoại giao Việt Nam và Đại sứ quán Hoa Kỳ, Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ tại Việt Nam đã tổ chức hội nghị Gặp gỡ Hoa Kỳ 2000.
Ông Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh dự và phát biểu tại hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận về các vấn đề trong khuôn khổ thương mại Việt Nam Hoa Kỳ giai đoạn hai nghìn.
Trong đó tập trung vào một số dự án trọng điểm về công nghệ thông tin, năng lượng, xử lý chất thải, nông nghiệp công nghệ cao.
Đồng thời các đại biểu cũng đã phân tích và khẳng định các cơ chế chính sách liên quan đến thương mại, đầu tư giữa hai nước.
Đặc biệt sau chuyến thăm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đến Mỹ và cuộc gặp với Tổng thống Donald Trump cho thấy.
Kinh tế thương mại đầu tư là một nội dung rất quan trọng và được hai nước tiếp tục thúc đẩy.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Các doanh nghiệp Hoa Kỳ đến nghiên cứu, tìm cơ hội đầu tư ở Việt Nam vào lúc này là đúng cả về thời điểm và địa điểm.
Tuy nhiên, hiện tổng vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam là 303 tỷ đô la Mỹ, trong đó vốn đầu tư từ Hoa Kỳ chỉ chiếm 12 tỷ đô la Mỹ.
Được cho là chưa tương xứng với tiềm lực của Hoa Kỳ.
Đánh giá cao nỗ lực của Việt Nam trong việc giảm thiểu thủ tục hành chính, giảm chi phí kinh doanh trong thời gian qua.
Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ cam kết sẽ tiếp tục xem xét đầu tư vào Việt Nam.
Đồng thời khẳng định sẽ tổ chức các cuộc gặp gỡ song phương giữa các doanh nghiệp Hoa Kỳ và các địa phương để bàn về hợp tác đầu tư.
Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam cũng cho biết đang nỗ lực để năm 2019 Hoa Kỳ công nhận nền kinh tế thị trường ở Việt Nam.
Tại hội nghị, cả hai phía đều mong muốn Hoa Kỳ sẽ trở thành quốc gia đầu tư hàng đầu tại Việt Nam.
Nâng kim ngạch xuất nhập khẩu song phương vượt mức 47 tỷ đô la Mỹ như hiện nay.